Qua công tác kiểm tra, phòng cảnh sát kinh tế phát hiện tại kho 266 có 7 bao hàng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Dưới đáy bao là các thùng chứa toàn pháo giàn loại 36 quả một giàn với tổng trọng lượng 303 kg.
Đáng chú ý, tất cả các bao hàng đều được ngụy trang bằng mặt hàng khác bên trên nhằm qua mắt cơ quan chức năng.
Chủ kho khai nhận giữ số hàng trên nhưng không biết bên trong chứa pháo nổ.
Sau một thời gian trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đột kích bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc trên tàu chờ biển số VP 1628 đang neo đậu trên sông Hồng thuộc địa phận xã Trung Hà, huyện Yên Lạc do Bùi Văn Hùng làm quản lý.
Các đối tượng đánh bạc đều là các chủ tàu khai thác cát, lái tàu, phụ tàu có quen biết với nhau, tập trung lại đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 66 triệu đồng.
Một bát sứ, một đĩa sứ, bốn quân vị.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tạm giữ 6 đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Tròn Anh, trú tại xã Tân Hòa, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội hiếp dâm trẻ em.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 9 năm 2014, Nguyễn Văn Tròn Anh thuê nhà tại ấp Mỹ Hóa 2, xã Tân Hòa, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Làm cơ sở sản xuất bánh in và thuê một cháu bé sinh năm 2001 làm công nhân.
Lợi dụng cháu chậm phát triển về tâm thần, đối tượng Tròn Anh đã thực hiện hành vi đồi bại với cháu bé tổng cộng là 4 lần.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2015, mẹ cháu bé phát hiện con có thai và đã đến công an xã trình báo.
Theo kết quả giám định của Phân viện Khoa học Hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Văn Tròn Anh là cha ruột của bé trai do nạn nhân sinh ra vào ngày 29 tháng 2 năm 2016.
Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tròn Anh 12 năm tù giam về tội hiếp dâm trẻ em, đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho bị hại 25 triệu đồng.
Chính vì vậy mà các em luôn dễ bị kẻ xấu xâm hại lợi dụng.
Ngay cả ở lứa tuổi vị thành niên thì với tâm lý chưa ổn định, thiếu sự hiểu biết xã hội và trải nghiệm sống.
Các em vẫn có thể trở thành nạn nhân của tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Và đặc biệt ở vùng cao miền núi khó khăn, khi mà cái ăn cái mặc là nỗi lo hàng ngày của người lớn.
Thì việc lưu tâm sát sao đến sinh hoạt của con cái, giáo dục kỹ năng sống, kỹ năng tự bảo vệ là điều rất khó được thực hiện.
Và muôn vàn những khó khăn tác động đến công tác đẩy lùi tội phạm xâm hại tình dục trẻ em, một ghi nhận tại tỉnh Yên Bái. Tại.
Tại các huyện miền núi tỉnh Yên Bái. Đây là hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được.
Việc để cho các bé đi lại không người lớn quản lý đã thành thói quen của nhiều gia đình tại các huyện miền núi.
Tuy nhiên, đây cũng chính là sơ hở để các đối tượng yêu râu xanh giở trò đồi bại.
Tội phạm về xâm hại về tình dục thì đa phần là ở những khu vực là ở các xã vùng cao, đặc trưng là ở các xã vùng cao.
Nó hạn chế từ chỗ con người gây án đối với những nạn nhân đều là ở trong cái vùng cao này nhiều.
Và đa phần là những người ở trong khu vực dân tộc thiểu số.
Đã có nhiều vụ án xảy ra, như vụ án Sùng A Dê hiếp dâm chính cháu gái của mình, xảy ra tại huyện Trạm Tấu.
Vụ án Vàng A Sinh liên tiếp hiếp dâm nạn nhân xảy ra tại huyện Văn Chấn trở thành nỗi ám ảnh của người dân.
Song đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ án được công an tỉnh Yên Bái khởi tố thời gian qua.
Nhà nước có gắn hay không gắn thì cũng không biết được. Hệ thống giám sát và xử lý vi phạm an toàn giao thông bằng hình ảnh trên cao tốc Nội Bài Lào Cai gồm 58 camera, trong đó 42 camera lắp đặt tại 22 vị trí có chức năng tự động ghi lại hình ảnh vi phạm. 16 camera lắp đặt tại 6 trạm thu phí cảnh báo phương tiện vi phạm hết hạn đăng kiểm.
Hệ thống sẽ lưu trữ dữ liệu trong vòng một năm theo quy định về thời hiệu xử lý vi phạm hành chính, đảm bảo cho việc tra cứu, phân tích dữ liệu, hỗ trợ cảnh báo về tình hình tai nạn giao thông.
Ngoài ra có tới 6 máy đo tốc độ tự động bố trí cố định trên tuyến cao tốc.
Các hệ thống trang thiết bị đều được kiểm định theo quy định của các cơ quan quản lý nhà nước.
Ví dụ như các thiết bị đo thì đều phải do Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng là kiểm định và dán tem kiểm định.
Và định kỳ hàng năm là cũng sẽ phải kiểm định lại để đảm bảo cái độ chính xác tuyệt đối trong phục vụ cho quá trình giám sát xử lý vi phạm.
Không gây cái gọi là hình ảnh sai lệch để cho người xử lý vi phạm.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, sau một thời gian thí điểm triển khai.
Đến nay, qua theo dõi, những vi phạm trên cao tốc đã giảm hơn nhiều.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Nhà nước lắp camera thì đương nhiên là cái đấy là để răn đe tất cả các đồng chí lái xe phải chấp hành cái đúng cái tốc độ mình đi.
Để làm sao nó giảm thiểu cái giao thông.
Nếu mà không có cái camera của nhà nước cũng như là pháp luật đưa ra.
Thì chắc chắn là các đồng chí lái xe, có nhiều đồng chí sẽ chạy nhanh vượt ẩu.
Khi mà chúng tôi đưa ra thông báo về việc sẽ xử lý vi phạm bằng qua hình ảnh đối với tuyến Nội Bài Lào Cai.
Thì qua theo dõi mấy ngày gần đây thì thấy rằng tình hình vi phạm của người tham gia giao thông trên cái tuyến này nó giảm xuống.
Đây là điều đáng mừng.
Như vậy là ý thức của người tham gia giao thông đã thấy được trách nhiệm khi tham gia giao thông phải chấp hành nghiêm.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp tuần tra lưu động trên tuyến.